Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay.